hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Covid-19 cho cử tri và cả những người làm công tác phục vụ bầu cử. Với hàng loạt phương án kế hoạch đã được xây dựng triển khai từ nhiều tháng qua.
Lực lượng công an toàn quốc đã thực thi nhiệm vụ giữ vững tuyệt đối an ninh an toàn.
tại các điểm bỏ phiếu bầu cử quốc hội khóa mười năm và hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi một
Ngoài việc bảo đảm công tác an ninh trật tự, các cán bộ chiến sĩ lực lượng công an còn tham gia hỗ trợ.
Giúp đỡ, tạo điều kiện thuận lợi để người dân thực hiện quyền, nghĩa vụ tham gia bầu cử.
Trong điều kiện an ninh an toàn nhất, đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Thực hiện tốt các bước bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Khi tham gia bầu cử tại một số tỉnh là tâm dịch như Bắc Ninh, Bắc Giang, Đà Nẵng.
Bên cạnh đó, để cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 diễn ra an toàn, thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bảo đảm điều kiện giao thông thuận lợi cho cử tri, người dân đi bỏ phiếu.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tăng cường lực lượng phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, nắm chắc tình hình và triển khai có hiệu quả.
Các phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Bản tin tối nay của Bộ Y tế cho biết là có thêm 76 ca mắc COVID-19 mới ghi nhận trong nước.
Bao gồm Bắc Giang là 57 ca và Bắc Ninh là 19 ca.
Như vậy thì trong ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm 131 ca mắc mới.
Bao gồm 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Đồng Nai 1 ca và Bắc Ninh 1 ca.
Ca ghi nhận trong nước tại Bắc Giang là 68 ca, Bắc Ninh 48 ca.
Bệnh viện K cơ sở Tân Triều 7 ca, Hải Dương 3 ca, Ninh Bình 2 ca và Đà Nẵng 1 ca.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định vừa bắt giữ ba đối tượng.
Trong một nhóm cho vay tín dụng với lãi suất cắt cổ 252% một năm.
Ba đối tượng Trần Hữu Thái, Nguyễn Xuân Tiến và Phạm Quang Khải.
Cùng chú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, được giao làm giấy tờ cầm cố tài sản.
Cho vay tiền với lãi suất đến bảy.
Đồng 1 triệu đồng một ngày tại hiệu cầm đồ Long Tuấn.
Xóm 14 xã Hoành Sơn, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Khi cho vay, các đối tượng ngụy trang dưới hình thức hợp đồng thuê xe máy.
Hợp đồng mua bán điện thoại trả góp.
Người vay phải cầm cố sổ hộ khẩu, sổ hồng hoặc giấy tờ tùy thân.
Kiểm tra hiệu cầm đồ Long Tuấn, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ nhiều sổ sách ghi chép.
Cũng như các loại giấy tờ liên quan đến việc cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, gồm máy tính, máy in, 4 sổ lưu hồ sơ người.
Tiền kèm nhiều loại giấy tờ cá nhân, 4 điện thoại, 28 triệu đồng tiền mặt, hai dao kiếm.
Bước đầu, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã xác định được 13 hợp đồng cầm cố tài sản.
Hợp đồng vay tiền với tổng số tiền giao dịch khoảng trên 2 tỷ đồng.
Cho rằng con trai của ông Phạm Thanh Hiệp ở xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã vay 70 triệu đồng không trả.
Một nhóm côn đồ đã đến nhà của ông Hiệp và đập phá tài sản.
Công an thành phố Quảng Ngãi đã kịp thời đến hiện trường và xử lý vụ việc.
Ngày 13 tháng 5, một nhóm côn đồ khoảng 7 đối tượng kéo đến nhà ông Phạm Thanh Hiệp.
Ở thôn Hổ Tiếu, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, yêu cầu ông trả số tiền 70 triệu đồng.
Nhóm côn đồ cho rằng con trai của ông Hiệp ở tp hcm có mượn của chúng 70 triệu đồng nhưng không trả.
Vì ông Hiệp không có tiền để trả nên nhóm côn đồ đã đập phá tài sản trong nhà.
Uy hiếp tinh thần ông Hiệp, gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi kịp thời đến hiện trường.
Thu giữ một và bắt giữ một trong bảy đối tượng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé